Nguyễn Tấn Lương, 38 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương, đóng tại thành phố Biên Hòa, và Ngô Đình Giang, thường gọi là Giang 36, là đối tượng cộm cán trong giới giang hồ, chuyên hoạt động về đòi nợ và chiếm đất tại khu vực thành phố Biên Hòa.
Mỗi người 4 năm tù với tội gây dối trật tự công cộng.
Cáo trạng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa xác định, sau khi xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một nhóm người, trong đó có Trung tá Nguyễn Quang Trường và Trung tá Đinh Tú Anh.
Đều công tác tại phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Tại nhà hàng Lam Viên, phường Hiệp Hòa, Lương gọi điện cho Giang 36 đến hỗ trợ giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Trung tá Đinh Tú Anh lái xe ô tô chở những người trong nhóm rời nhà hàng, Lương cùng Giang 36 và một số đối tượng khác đã bao vây chiếc xe này rồi lớn tiếng đe dọa, khiến những người trong xe không dám ra ngoài.
Tuy nhiên, tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Lương cho rằng việc cáo trạng truy tố bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Do có hành vi xúi giục là chưa chính xác, vì bị cáo không chỉ đạo và xúi giục ai thực hiện việc chặn xe của Trung tá Đinh Tú Anh.
Việc bị cáo gọi điện cho Giang 36 đến quán chỉ với mục đích là nhờ Giang chở ông Lê Vũ Trường Hải.
Ngụ tại tỉnh Đắk Lắk, người bị nhóm của Trung tá Đinh Tú Anh đánh tại nhà hàng đi bệnh viện.
Do đó, việc Giang gọi một số người khác đến để giải quyết mâu thuẫn thì Lương không hay biết.
Bị cáo Lương còn cho rằng nếu lực lượng cảnh sát 113 xử lý đúng chức năng nhiệm vụ thì không xảy ra sự việc như vậy.
Lực lượng này khi đến hiện trường nhưng không giải quyết theo yêu cầu của Lương là đưa ra những người ngồi trong xe ô tô.
Của Trung tá Đinh Tú Anh quay trở lại nhà hàng Lam Viên để cùng giải quyết vụ việc.
Trong khi đó, theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa.
Tất cả diễn biến sự việc đều đã được camera an ninh khu vực đó ghi lại và thể hiện rõ hành vi chặn xe của các bị cáo.
Đồng thời lời khai của bị cáo Lương trong quá trình điều tra cũng đã thừa nhận gọi điện cho Giang 36 đến quán Lam Viên.
Là để giải quyết việc đánh nhau.
Chứ không là chỉ để đưa ông Hải đi bệnh viện. Theo cáo trạng, Giang 36 và nhóm đàn em Nguyễn Duy Kỷ, thường gọi là Tuấn Nhóc, 31 tuổi.
Mai Văn Căn, 30 tuổi và Nguyễn Văn Sơn, 30 tuổi, đều ngụ tại thành phố Biên Hòa, đã tham gia chặn xe của Trung tá Đinh Tú Anh.
Khiến nhóm người ngồi trên xe đành phải chốt cửa cố thủ.
Các đối tượng này không chỉ bao vây xung quanh xe mà còn la hét, hăm dọa, yêu cầu những người trên xe phải xuống.
Thậm chí Giang 36 chỉ đạo đồng bọn xì lốp xe của Trung tá Đinh Tú Anh.
Mặc dù lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để giải quyết vụ việc, nhưng nhóm của Giang 36 không chịu giải tán.
Sự việc trên đã gây ách tắc giao thông nhiều giờ trên tuyến đường Đặng Văn Trơn.
Tại phiên sơ thẩm, Giang 36 thừa nhận khi nghe Lương gọi điện đến hỗ trợ để giải quyết mâu thuẫn với người khác.
Giang đã gọi nhóm đàn em cùng đến hiện trường và có tham gia chặn xe ô tô của Trung tá Đinh Tú Anh.
Khi thấy xe này bỏ chạy, Giang 36 đã chỉ đạo đàn em đuổi theo, vượt lên chặn đầu xe ô tô của Trung tá Đinh Tú Anh.
Tương tự, các bị cáo Kỷ, Căn Sơn cũng thừa nhận hành vi của mình trong vụ việc là sai.
Tòa án nhân dân tp Biên Hòa cũng tuyên xử các bị cáo Kỷ 3 năm 6 tháng tù cộng với bản án 3 năm 6 tháng tù trước đó, tổng hợp là 7 năm tù.
Căn và Sơn cùng mức án 2 năm 6 tháng tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa xác định hành vi của các bị cáo là coi thường pháp luật.
Trong đó, bị cáo Giang và Lương được xác định là những người đã kêu gọi và.
Xúi giục những người khác cùng tham gia chặn xe gây dối trật tự công cộng, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa cũng khẳng định việc chặn xe gây dối trật tự công cộng được thực hiện ngay giữa ban ngày.
Không chấp hành yêu cầu giải tán của lực lượng chức năng là thể hiện thái độ coi thường pháp luật của các bị cáo nên phải xử lý nghiêm.
Ngô Văn Giang quê ở Thanh Hóa nên có biệt danh là Giang.
Sang cùng gia đình vào Đồng Nai làm ăn nhiều năm nay.
Tạm trú ở phường Long Bình, một dân chơi ở khu chợ K8, đường Bùi Văn Hòa, phường Long Bình cho hay.
Giang 36 tuy chưa phải là ông trùm có số má tại Biên Hòa, nhưng là kẻ có máu mặt được giới giang hồ địa phương biết đến.
Giang 36 từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa xử phạt 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Sau khi ra tù, Sang tập hợp nhiều đối tượng nghiện ngập, nhiều tiền án tiền sự, gây dựng băng nhóm bảo kê quán, nhà hàng ở khu vực Long Bình.
Tuy nhiên, những năm gần đây, do đất đai sốt giá.
Giang 36 chuyển qua làm cò đất, mua bán đất đai nhưng đặc biệt thường xuyên xác nhận các kèo đi giải quyết tranh chấp đất đai.
Khi có người đánh tiếng nhờ vả, Giang huy động đàn em đến uy hiếp, đe dọa các chủ đất bị tranh chấp, khiến họ lo sợ không dám tranh chấp nữa.
Đơn cử như vụ chiếm đất ở phường Tân Phong là một điển hình.
Bà ND ngụ ở số 40 KP 1A Tân Phong có mua giấy tay một lô đất là 5.000 m2 thuộc tổ 39B KP 11.
Cùng với bà Đê có nhiều hộ dân khác nhau mua đất, cũng bằng giấy tờ tay hoặc tự khai phá, trồng các loại cây như xà cừ, điều, tràm với tổng diện tích khoảng 10.000 m2, tính luôn của bà Đê.
Khoảng tháng 5 năm 2017, ông Hát ngụ tại phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa, ủy quyền cho hai người đứng ra tranh chấp khu đất này.
Trong lúc cơ quan chức năng đang giải quyết thì cuối tháng 3 năm 2018, Giang 36 kéo hàng chục thanh niên lạ mặt.
Đến bao chiếm luôn toàn bộ khu đất khoảng 10 m hai của các hộ dân.
Sau đó, Giang còn cho người đưa máy móc, xe đến cắt toàn bộ cây trồng đến khu đất này, đập phá tường rào rồi đào mương quanh khu đất này.
Sự việc ngay sau đó được người dân trình báo chính quyền địa phương thì Giang 36 kéo người đến uy hiếp, đe dọa xử ai đó có ý định đòi lại khu đất này.
Nhiều người sợ hãi đành phải bỏ khu đất này.
Một cán bộ công an phường Long Bình cho biết, mặc dù Giang đăng ký tạm trú ở phường.
Nhưng ít khi có mặt ở địa phương mà sinh sống ở những nơi khác.
Khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 năm 2019, nhóm 4 người, hai cán bộ thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính trật tự xã hội, Công an tỉnh Đồng Nai.
Một cán bộ công an về hưu và ông Phạm Văn Hiền, 34 tuổi, ngụ tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Ăn uống trong quán Lam Viên, đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại quán, ông Hiền vô tình nôn ói văng dính vào quần của Nguyễn Tấn Lương, 37 tuổi.
Ngụ tại thành phố Biên Hòa tại khu vực quầy lễ tân.
Nhóm của Lương lúc này còn có Lê Võ Trường Hải, 45 tuổi, ngụ tại Đắk Lắk cùng 8 người khác.
Đã mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm của Hiền. Hậu quả, Hiền Hải bị xây xát nhẹ.
Khi thấy nhóm của Hiền lên ô tô rời khỏi quán, lưu thông trên đường Đặng Văn Trơn ra hướng ngã ba Vũng Tàu.
Lương điện thoại cho Ngô Văn Giang, tức là Giang 36, và một số người đến quán cùng nhóm Lương đuổi theo.
Chạy được một đoạn, nhóm của Lương, Giang đuổi kịp, dùng hai ô tô chặn đầu và khóa đuôi ô tô của nhóm Hiển.
Hiền cùng các cảnh sát khóa cửa xe, ngồi bên trong.
Vụ việc khiến nhiều người dân xung quanh và người đi đường hiếu kỳ tụ tập xem.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa và các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai tới giải quyết vụ việc.
Khoảng 30 phút sau, lực lượng công an giải tán số người hiếu kỳ.
Đưa một số người và phương tiện liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để xác minh làm rõ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an thành phố Biên Hòa và các lực lượng khẩn trương xác minh.
Làm rõ, xử lý nghiêm mọi trường hợp vi phạm.
Ngày 17 tháng 6 năm 2019, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ Nguyễn Duy Kỷ, 30 tuổi.
Tự là Tuấn Nhóc, đàn em của Ngô Đình Giang tức là Giang 36.
Kỳ được xác định là có vai trò tích cực trong việc hô hào các thanh niên.
Xăm trổ bao vây ô tô chở nhóm công an Đồng Nai.
Theo hồ sơ, 10 năm trước, Giang ra tù về tội cối gây thương tích.
Rồi tập hợp nhiều thanh niên nghiện ngập, tiền án tiền sự để hoạt động kiểu xã hội đen.
Sau khi hàng loạt băng nhóm giang hồ khét tiếng Đồng Nai như Long Thanh, Hưng Vườn Điều.
Cương Cầu Xéo bị bắt, nhóm Giang bắt đầu gây thanh thế.
Một công an từng nắm địa bàn phường Long Bình cho biết, Giang nổi lên từ những vụ bảo kê các quán ăn.
Karaoke, đòi nợ thuê ở khu chợ Điều.
Trong hàng chục đàn em của Giang, Tuấn Nhóc là cánh tay phải đắc lực thân tín.
Tuấn Nhóc có mối quan hệ khá mật thiết với Giang 36 và làm ăn với các đối tượng giang hồ.
Đặc biệt là ở khu vực bò gần cổng 11 phường Long Bình.
Thời gian trở lại đây, khi đất đai Đồng Nai lên cơn sốt, nhóm Giang chuyển qua làm cò bất động sản.
Lợi dụng những lô đất tranh chấp, giấy tờ tay không rõ ràng.
Gã sẵn sàng dàn quân uy hiếp, đe dọa chủ đất nhượng lại cho mình với giá rẻ.
Sau đó bán giá cao kiếm lời.
Giang được Nguyễn Tấn Lương, 36 tuổi, chủ doanh nghiệp xây dựng gọi điện đến xử nhóm Phạm Văn Hiền.
mươi bốn tuổi, doanh nghiệp, tại nhà hàng Lam Viên, thành phố Biên Hòa.
Khi đó, Hiền đang ăn cùng Trung tá Đinh Tú Anh, đội trưởng đội cảnh sát trật tự công an tỉnh Đồng Nai.
Trung tá Nguyễn Quang Trường, đội phó 113 và một đại tá về hưu.
Lúc đi ra ngoài, Hiền nôn ói văng trúng quần jean của Lương ở gần khu vực tiếp tân.
Hai bên sau đó xô xát khiến bạn của Lương bị thương ở đầu.
Biết đối thủ đi cùng xếp công an, Giang vẫn huy động đàn em ở các phường Long Bình, Trảng Dài, Tân Phong đến bao vây ô tô.
Lương và Giang đứng đầu xe liên tục yêu cầu bốn người ra ngoài nói chuyện.
Kỳ cùng nhiều người khác chỉ tay vào trong ô tô đe dọa, rồi dùng hung khí đâm thủng bốn bánh xe.
Hơn 2 giờ gây náo loạn tuyến đường, nhóm giang hồ mới rút đi sau khi lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa có mặt để giải quyết.
3 ngày sau, Giang 36 bị bắt để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong khi nhiều đàn em của đại ca giang hồ này đã lẩn trốn, cảnh sát đang truy xét những người khác có liên quan.
Liên quan đến vụ giang hồ vây xe chở công an tỉnh Đồng Nai như thông tin.
Hội đồng Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xác nhận đối tượng Nguyễn Tấn Lương, 36 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa là đại biểu Hội đồng Nhân dân phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân thành phố Biên Hòa cho biết, ông Lương là đại biểu Hội đồng Nhân dân phường Thống Nhất nhiệm kỳ
Trước khi bắt giữ ông Lương, công an đã có những báo cáo về hành vi của ông này với phía cơ quan chức năng.
Sau đó, ông Lương đã bị Thường trực Hội đồng Nhân dân phường Thống Nhất họp và có quyết định tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân.